Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, từ tháng 7 năm 2020, ước tính có hơn 1 triệu người được miễn thuế thu nhập cá nhân.
Với làn sóng giảm giá của các thương hiệu ô tô lớn, xe Trung Quốc không còn là ô tô giá rẻ.
Bộ Xây dựng đang đề xuất xây dựng nhà ở xã hội có giá 15 triệu đồng một m hai.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.
Thanh khoản thị trường dồi dào và khối lượng trái phiếu chính phủ đáo hạn lớn.
Tạo nguồn tái đầu tư khiến thị trường sôi động hơn bao giờ hết.
Lãi suất phát hành giảm trên tất cả các kỳ hạn, đặc biệt trong tháng 3 và tháng 9.
Lãi suất chạm đáy 10 năm trở lại đây.
Lãi suất phát hành bình quân đạt 2,92% một năm, giảm 37% so với năm 2019.
Sang năm 2021, Kho bạc Nhà nước tiếp tục phát hành bổ sung các mã trái phiếu.
Duy trì quy mô từ 15 đến 18 tỷ đồng một.
Mã trái phiếu hướng tới 1 tỷ đô la Mỹ.
Tại một số trang bán hoa quả online, cam Vinh đang được giao bán với giá chưa tới 10.000 đồng một kg.
Thậm chí chỉ 5.000 đồng một kg, khiến nhiều người không khỏi hoài nghi về chất lượng cũng như nguồn gốc của cam.
Theo những người bán hoa quả lâu năm, thời điểm này thị trường có bán cam Vinh, cam Hòa Bình.
Song tùy vào vùng cam, chất lượng cam mà có giá bán khác nhau.
Nhiều xốp chuyên bán cam Vinh nhưng là cam Vinh trồng ở Hà Giang.
Cam loại một có giá 15 đồng một kg.
loại nhỏ chứ không có chất lượng cam
đồng một kg.
Sản lượng cam năm nay rất nhiều nên có giá rẻ hơn so với những năm trước.
Theo thông tin từ Tổng cục Thuế, sau khi nghị quyết số 954 về nâng mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân.
Có hiệu lực vào tháng 7 năm 2020, ước tính có khoảng 1 triệu người đang phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Ở mức đầu tiên bậc 1 sẽ không phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Từ tháng 7 năm 2020, mức giảm trừ đối với đối tượng nộp thuế bậc 1 được nâng từ 9 triệu lên 11 triệu đồng một tháng.
132 triệu đồng một năm.
Sẽ có hơn 1 triệu người được miễn thuế thu nhập cá nhân.
Mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc được nâng từ mức 3,6 lên 4,4 triệu đồng một tháng.
Với những người có thu nhập cao hơn phải nộp thuế trong khoảng bậc hai trở đi cũng sẽ rất có lợi.
Khi số thuế thu nhập cá nhân phải nộp giảm đáng kể do được nâng mức giảm trừ gia cảnh.
Trước chất vấn của các đại biểu Quốc hội về việc hàng chục ngàn người mua căn hộ đất ở.
Tại các dự án nhưng chưa được cấp sổ đỏ, sổ hồng do chủ đầu tư trì hoãn.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng cho biết sẽ chuyển cơ quan điều tra xử theo luật hình sự.
Theo Bộ Xây dựng, sau 50 ngày kể từ khi bàn giao nhà cho khách hàng.
Chủ đầu tư phải làm thủ tục bàn giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà.
Pháp luật cũng đã quy định nếu chủ đầu tư vi phạm sẽ bị xử lý hành chính với mức phạt có thể lên đến 1 tỷ đồng.
Nếu các chủ đầu tư cố tình chây ý sẽ bị xử lý hình sự.
Nguyên nhân một phần do thiếu thủ tục pháp lý và các dự án vướng quy hoạch treo tại các địa phương.
Với giá trung bình khoảng 600 đến 700 triệu đồng một chiếc.
Ô tô Trung Quốc còn đắt hơn nhiều dòng xe của Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ.
Trong khi người sử dụng còn có nguy cơ đối mặt với nhiều trục trặc.
Chỉ cần từ 450 đến 500 triệu đồng, người tiêu dùng có thể sở hữu nhiều mẫu xe hạng B.
Ô tô Trung Quốc có mức giá phổ biến khoảng 600 triệu đồng đến cả tỷ đồng mỗi chiếc.
Tuy nhiên, để xe lăn bánh, người mua còn phải trả thêm từ vài chục đến cả trăm triệu đồng.
Cho nhiều chi phí khác.
Khi đưa vào Việt Nam, nhà sản xuất Trung Quốc thường cắt bỏ nhiều công nghệ tích hợp để tăng lợi nhuận.
Ngoài ra, các hãng xe Trung Quốc còn chưa có đại lý chính hãng để bảo dưỡng bảo hành tại Việt Nam.
Các sàn thương mại điện tử tại Việt Nam cho rằng họ có nhiều biện pháp để đảm bảo quyền lợi của người mua.
Tuy nhiên, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương lại cho rằng các sàn tiếp nhận xử lý khiếu nại rất chậm.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương, trong 9 tháng đầu năm 2020.
Có 155 khiếu nại của người tiêu dùng.
Liên quan đến tranh chấp trong các giao dịch thương mại điện tử.
Chủ yếu là nhận không đúng sản phẩm hoặc bị lừa khi mua hàng.
Các sàn giải quyết rất chậm, thậm chí bỏ qua.
Người tiêu dùng cần lưu ý đến quyền lợi của mình và liên hệ với Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Khi có khiếu nại, khởi kiện hoặc đòi bồi thường.
Hiện nay, ở khu vực đô thị, các căn hộ trung cư diện tích nhỏ có khi giá bán lên đến cả tỷ đồng.
Nhưng người mua cũng rất khó tiếp cận vì khan hiếm.
Trước tồn tại trên, Bộ Xây dựng đang đề xuất sửa đổi Nghị định 100.
Tạo cơ chế chính sách đột phá cho doanh nghiệp, tạo thuận lợi hơn cho người dân mua nhà ở xã hội.
Bộ Xây dựng đã báo cáo chính phủ đề ra chính sách hỗ trợ nhà ở giá thấp.
Có diện tích nhỏ hơn 70 m hai, có giá bán khoảng 15 triệu đồng một mét vuông.
Quy chuẩn quốc gia quy định về diện tích tối thiểu là 45 m hai mà chính phủ mới ban hành.
Là điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư bố trí căn hộ trong các dự án của mình.
Cùng với đó, chính phủ đã bố trí 4.000 tỷ đồng hỗ trợ lãi suất cho người vay mua nhà xã hội.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.